Trong một thị trường sách phát triển sôi động, phong phú, thậm chí có phần khó kiểm soát như hiện nay.
Thì những đơn vị xuất bản chính thống như nhà xuất bản Chính trị, Quốc gia, Sự thật giữ một vai trò hết sức quan trọng.
Sách do nhà xuất bản in và phát hành vừa phải góp phần điều tiết thị trường.
Vừa phải có khả năng định hướng nhận thức, tư tưởng, hành động và bản lĩnh chính trị của đông đảo người đọc.
Sáng ngày 8 tháng 12 năm 2017, tại Hà Nội, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức lễ công bố sách xuất bản 6 tháng cuối năm 2017.
Tham dự có các lãnh đạo nhà xuất bản, lãnh đạo các ban biên tập, các chủ biên, tác giả, cộng tác viên và phóng viên thuộc nhiều cơ quan báo chí.
Theo báo cáo tổng kết của Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật, trong 6 tháng cuối năm hai nghìn.
Nhà xuất bản đã cho ra mắt độc giả hơn 700 đầu sách các loại.
Trong đó có nhiều đầu sách là những công trình khoa học được thực hiện rất nghiêm túc, công phu.
Nhiều đầu sách là sách tham khảo của những tác giả tên tuổi, giàu uy tín.
Nhiều đầu sách có nội dung đặt ra hoặc đề cập trực tiếp đến những vấn đề căn cốt của đất nước trong công cuộc đổi mới và hội nhập.
Tất cả những ấn phẩm này đều được biên tập rất cẩn trọng.
Tuy nhiên, trong số đó vẫn có những ấn phẩm đặc biệt được lãnh đạo Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật hết sức coi trọng.
Có những đầu sách mà chúng tôi rất quan tâm.
Không những mà quan tâm về thời gian, quan tâm về sức lực mà là để làm.
Và chúng tôi cũng quan tâm cả vấn đề để PR sách làm sao cho phát hành được tốt nhất.
Ví dụ như cuốn Vững bước trên con đường đổi mới của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tôi nói một cuốn thôi nhưng mà thực ra đây là hai tập rất dày từ năm 2011 cho đến nay.
Đấy là một cuốn sách mà nói rõ được, người đọc thấy rõ được cái đường lối xây dựng, phát triển của đất nước.
Trên cái cương diện là.
Chủ tịch Quốc hội, rồi sau đấy là cương vị Tổng Bí thư.
Thì đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã có những suy nghĩ và cách làm như thế nào?
Bộ sách của Hội đồng Lý luận Trung ương chống diễn biến hòa bình ấy.
Thì đây là hai bộ sách mà chúng tôi đang rất quan tâm.
Vì sao? Hai bộ sách này nó có một cái vai trò quan trọng trong việc là thực hiện.
Và giúp cho người đọc thấy được cái việc là học tập nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và đặc biệt là Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 nó có một cái vai trò như thế nào.
Nhưng điều quan trọng hơn nữa là nếu mà làm tốt việc này thì chúng tôi vừa hoàn thành.
Được nhiệm vụ chính trị và chúng tôi cũng có một phần là có được những cái hướng.
Làm sách cho nó đáp ứng được yêu cầu của độc giả hơn.
Nửa năm với hơn 700 đầu sách, trong đó rất nhiều ấn phẩm có giá trị.
Cả về nhận thức khoa học, lý luận chính trị và thực tiễn hành động.
Kết quả ấy đã cho thấy sự nỗ lực lao động rất lớn của tập thể lãnh đạo.
Và các biên tập viên Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
vấn đề còn lại là các bộ sách đã được đáp ứng được yêu cầu của độc giả hơn
Là nhà xuất bản phải làm sao để tìm ra những kênh phát hành hiệu quả.
Giúp cho những ấn phẩm đặc biệt này có được sức sống, sức lan tỏa.
Sức tác động mạnh mẽ tới đông đảo người đọc hiện nay.